cụ thể tại phiên giao dịch cuối tuần giá usd tại một số ngân hàng thương mại được niêm yết như sau
Thu phí, lệ phí bằng phương thức điện tử. Giá vàng trong nước tuần qua ít biến động, tuy giá vàng vẫn có sự lên xuống tại các phiên giao dịch, nhưng giá vàng vẫn dao động quanh mức mua vào là 35,7 triệu đồng một lượng, bán ra ở mức 36 triệu đồng một lượng. Giá vàng trong nước đang cao hơn giá.

Giao dịch ở mức mua vào là 22.430 đồng, bán ra là 22.530 đồng một USD. Tại BIDV, tỷ giá giao dịch ở mức 22.470 đồng chiều mua vào, 22.540 đồng một USD chiều bán ra. Tại Vietinbank, tỷ giá tăng lên mức 22.370 đồng chiều mua vào, 22.445 đồng một USD chiều bán ra. Triển lãm quốc tế Việt Build 2016 lần thứ 3 tổ chức tại Hà Nội diễn ra đến hết ngày 20 tháng 11 với gần 1.350 gian hàng của 420 doanh nghiệp.
Đây là điểm đến thú vị cuối tuần đối với những người đang có dự định sửa chữa nhà hay đầu tư cho mình một căn nhà mới.
Sau nhiều kỳ tổ chức, Việt Build đã khẳng định.
Được thế mạnh của một triển lãm chuyên ngành xây dựng, vật liệu xây dựng, trang trí nội ngoại thất.
Với sự xuất hiện của các sản phẩm có mẫu mã, tính năng, áp dụng công nghệ mới nhất.
Tham dự triển lãm không chỉ có các doanh nghiệp trong nước mà còn có các doanh nghiệp danh tiếng trên thế giới.
Đến từ Hàn Quốc, Thái Lan, Nhật Bản, Hoa Kỳ.
Cùng với ngành vật liệu, các dự án về nhà ở và bất động sản với quy mô đa dạng cũng thường xuyên góp mặt tại triển lãm. Nhân dịp cuối năm, nhu cầu giao dịch sử dụng dịch vụ như chuyển tiền, chuyển khoản của khách hàng ngày càng tăng cao. Chính vì vậy, một số
Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã dành nhiều chính sách ưu đãi, trong đó nổi bật là chương trình khuyến mãi cho dịch vụ nhận kiều hối Western Union. Dịch vụ chuyển tiền kiều hối Western Union của BIDV là một trong những dịch vụ giúp việc chuyển nhận tiền quốc tế của khách hàng.
Một cách chủ động, đơn giản, thuận tiện, an toàn với thời gian nhanh nhất.
Ngoài ra, BIDV có các ưu đãi về dịch vụ e-banking, SMS banking mang lại cho khách hàng những lợi ích tối đa trong thời điểm cuối năm.
Du lịch kết hợp khám chữa bệnh là dịch vụ đang ngày càng phát triển, giúp du khách tiết kiệm được cả thời gian và tiền bạc.
Sử dụng dịch vụ này.
Bạn chỉ cần chi trả cho một lần đi lại và làm được hai việc là du lịch và chữa bệnh.
Hiện nay, du lịch khám chữa bệnh đang rất phát triển tại các nước có nền y khoa tiên tiến như Nhật Bản, Hàn Quốc và Singapore.
Ở Nhật Bản, cứ 3 người thì có một người tử vong do chữa ung thư bất thành.
Vì vậy, từ nhiều năm qua, các chuyên gia y tế Nhật Bản đã nỗ lực đưa ra nhiều liệu pháp điều trị ung thư có hiệu quả.
Đặc biệt là việc khám tổng quát và tầm soát ung thư bằng phương pháp phân tích gen hoặc điều trị ung thư bằng phương pháp ion nặng.
Tất cả du khách sang Nhật Bản kết hợp với khám chữa bệnh là hình thức tiết kiệm và rất hiệu quả.
Việc ăn ở được đảm nhiệm tốt nhất, đồng thời sẽ có người thường xuyên chăm sóc, thăm hỏi, kiểm tra sức khỏe.
Mà đáp ứng nhu cầu của du khách trong thời gian lưu trú tại Nhật Bản.
Khi mà đi du lịch tại Nhật Bản thì có thể trải nghiệm được cái sản phẩm là khám bệnh cho chính bản thân mình.
Tại một cái đất nước có nền y học tiên tiến như Nhật Bản.
Tiện ích cho đối với những cái bệnh nhân là rất cao, bởi vì mỗi bệnh nhân mà có nhu cầu điều trị bệnh.
Thì rất là muốn được điều trị rất là nhanh, rất là sớm.
Thì cái việc một chuyến đi để du lịch đó để kết hợp khám bệnh thì tôi thấy là có nó không những là tiết kiệm.
Về kinh phí và thưởng thức được cái nhu cầu mong muốn thiết yếu của quý khách.
Mà đặc biệt là đối với những bệnh nhân mà có nhu cầu điều trị bệnh.
Thì cái việc mà tiết kiệm thời gian để bệnh nhân có thể điều trị ngay.
Đó là một cái tiện ích rất là tối ưu.
Công ty chúng tôi đang triển khai.
Tại hội thảo trao đổi thông tin du lịch khám chữa bệnh do cơ quan hỗ trợ khẩn cấp Nhật Bản EAJ.
Phối hợp với Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Quốc tế Việt Nam Nhật Bản VJIIC tổ chức.
Các đại biểu tham dự cho rằng do ô nhiễm môi trường không khí, nước và thực phẩm.
Nên các bệnh nan y ngày càng xuất hiện nhiều tại Việt Nam.
Vì vậy, người dân Việt Nam lựa chọn mô hình du lịch kết hợp khám chữa bệnh tại Nhật Bản.
Là hướng đi trước mắt, vừa tiết kiệm chi phí lại được chẩn đoán và điều trị bệnh.
Trong một nền y khoa tiên tiến vì cuộc sống con người.
Với những lời mời chào, giao bán cho các dự án trung cư chung, cao cấp.
Thì sự thiếu vắng của sản phẩm bất động sản giá thấp lại trở nên rõ nét hơn.
Điều đáng mừng là sự thiếu hụt nguồn cung của phân khúc nhà giá thấp sẽ được bù đắp trong thời gian tới.
Như thông lệ, càng về cuối năm thì lượng người tìm kiếm mua nhà càng cao.
Với người mua nhà thì nhu cầu để ở, khả năng chi trả vẫn tập trung ở phân khúc nhà giá thấp.
Tuy nhiên, tại thời điểm này, để tìm được căn hộ với mức giá khoảng 1 tỷ đồng.
Không phải là việc đơn giản.
Nhưng một số tín hiệu cho thấy không cần phải quá lo lắng về việc thiếu nguồn cung nhà giá thấp.
Trong thời gian tới, nguồn cung của phân khúc này được đánh giá là sẽ gia tăng.
Và có những chủ đầu tư đã, đang và sẽ chủ động tìm kiếm cơ hội.
để tìm kiếm cơ hội với nhà giá thấp
Tư trong phân khúc nhà ở thương mại giá rẻ. Và chính vì thế nếu các chủ đầu tư nắm bắt được cơ hội này để tung ra thị trường.
Thì chúng tôi tin rằng là cái việc lo ngại về việc thiếu, khan hiếm về cái nhà ở thương mại giá rẻ.
Quý 4 năm 2016 thì bên bất động sản Hải Phát cũng có đưa ra thị trường cái sản phẩm chung cư trung bình thấp.
Nó nằm trong cái quần thể dự án The Vesta tại Hà Đông.
Với cái diện tích trung bình từ 5 60 m2, tiến độ thực hiện dự án là đang đi vào hoàn thiện.
Với cái bước giá từ 15 đến 16 triệu đồng trên mét vuông thì nó.
Đúng trong cái nhu cầu thực tế của khách hàng và đặc biệt trong cái thời điểm cuối năm.
Thì nó cũng ghi nhận được những cái lượng giao dịch tăng.
Một yếu tố quan trọng đối với thị trường nói chung và các thủ tục đầu tư nói riêng.
Đó là cán cân cung cầu đang có sự lệch pha, khả năng hấp thụ sản phẩm chung và cao cấp đang kém đi.
Đặc biệt trong bối cảnh đã xuất hiện những cảnh báo từ phía ngành ngân hàng.
Về dư nợ tín dụng đối với bất động sản.
Bởi vậy đối với các chủ đầu tư, nhà giá thấp sẽ là một hướng đi.
Có phần thuận lợi hơn so với các sản phẩm có giá bán cao.
Nhiều loại hình dịch vụ tiện ích mới đã ra đời, đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu của khách hàng.
Trong đó phải kể đến mô hình ngân hàng số.
Với 100% các giao dịch được thực hiện thông qua Internet đang được một số ngân hàng triển khai thí điểm.
Vậy mô hình ngân hàng số sẽ đem lại cho khách hàng những tiện ích gì?
Và những thách thức đặt ra đối với các ngân hàng khi sử dụng mô hình này.
Phản ánh sau đây của chúng tôi sẽ đề cập cụ thể hơn về nội dung này.
Cuộc sống bận rộn, áp lực công việc cao, các khách hàng đang ngày càng ưa chuộng những sản phẩm.
Dịch vụ tiện ích được số hóa thông qua các phương tiện công nghệ cao, các thiết bị thông minh.
Lợi ích, sự hài lòng của khách hàng luôn là thước đo chuẩn xác nhất của ngân hàng.
Điều này đòi hỏi các ngân hàng phải thay đổi, tạo ra những khác biệt trên nền tảng công nghệ thông tin.
Nắm bắt xu hướng trên, một số ngân hàng Việt Nam đã tiên phong trong việc thành lập các dự án thí điểm ngân hàng số.
Như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank, Ngân hàng Tiên Phong TPBank.
Ngân hàng số là mô hình hoạt động dựa trên nền tảng công nghệ để trao đổi thông tin và thực hiện các giao dịch giữa ngân hàng với khách hàng.
Đây là mô hình gần như 100% giao dịch thông qua Internet và ứng dụng, mang lại cho khách hàng nhiều tiện ích.
Hầu hết các ngân hàng tại Việt Nam hiện nay đều cung cấp một số những kênh giao dịch điện tử.
Nhưng đó mới chỉ là những ứng dụng cơ bản.
Khách hàng có thể kiểm tra được tài khoản của mình bằng cách lên mạng.
Hoặc có thể chuyển tiền cho người khác, ví dụ như bạn bè hoặc người thân trong gia đình.
Chúng tôi thực sự thấy vậy là chưa đủ, kể cả những công dụng của máy ATM cũng rất đơn giản.
Điều mà chúng tôi trông đợi đó là một sự thay đổi về số hóa trong cả hệ thống ngân hàng.
Cũng như là sự thay đổi trong trải nghiệm của khách hàng.
Nó cũng giống như câu chuyện là trước đây ngân hàng đang làm thủ công thì chuyển sang cái hiện đại.
Rồi cái việc mà thanh toán điện tử, cái việc mà mở thẻ lúc đầu sẽ đầu tư rất là tốn kém.
Gặp tương đối nhiều khó khăn, nhưng nó sẽ là cái xu hướng tất yếu của một cái nền văn minh công nghệ kỹ thuật số.
Và người tiêu dùng thì đương nhiên là cái người được lợi nhất.
Các doanh nghiệp, các cá nhân sẽ được giao dịch một cách nhanh chóng, thuận tiện.
Và chi phí nó sẽ giảm thấp, mọi cái nhu cầu có thể đáp ứng được một cách tối đa.
So với lại những cái cách thức mà giao dịch hiện nay.
Quá trình giao dịch giữa ngân hàng và khách hàng được diễn ra thông qua các thiết bị số kết nối với các phần mềm máy tính.
Thông qua môi trường mạng internet.
Khách hàng không phải đến ngân hàng để thực hiện giao dịch.
Và ngược lại, phía ngân hàng cũng không phải gặp khách hàng để hoàn thiện các giao dịch như ký chứng từ, hoàn thiện hồ sơ.
Điều này giúp cho khách hàng tiết kiệm được tối đa thời gian liên quan tới thủ tục hành chính trong việc vay vốn, mở tài khoản.
Bên cạnh đó, những ứng dụng công nghệ hiện đại sẽ giúp đơn giản hóa mọi thủ tục.
Hơn nữa, còn tiết kiệm chi phí cho khách hàng. Theo như tôi biết thì hiện tại cái lĩnh vực ngân hàng số trên thế giới thì đang rất là phát triển và ở tại Việt Nam thì chúng ta cũng đang dần dần.
Mô hình ngân hàng số đem đến cho khách hàng nhiều kỳ vọng về sự trải nghiệm của những dịch vụ số hóa.
Thế nhưng, một số vụ việc xảy ra gần đây.
Như mất tiền trong tài khoản, lộ thông tin cá nhân.
Cũng khiến cho không ít khách hàng lo ngại về vấn đề an ninh, bảo mật thông tin của hệ thống ngân hàng.
Khi tội phạm tấn công vào các tổ chức ngân hàng với những thủ đoạn ngày càng đa dạng và phức tạp.
Như hình thức phát tán virus, mã độc tinh vi, đa dạng như qua email, phần mềm miễn phí hay các trang mạng xã hội.
mô hình ngân hàng số đem đến cho khách hàng nhiều kỳ vọng về sự trải nghiệm của những dịch vụ số hóa

Vì nếu như mà thay vì những cái hình thức trước đây thì cái vi phạm bảo mật có thể nó chỉ dẫn đến cái thiệt hại nhỏ thôi, thì đã triển khai ồ ạt và đã làm qua cái giao dịch điện tử nhiều ấy, thì đương nhiên là nó sẽ rủi ro nhiều hơn.
Thì các ngân hàng sẽ phải cân nhắc giữa cái việc đầu tư và những cái rủi ro mà sẽ xảy ra.
Trong tương lai, việc phát triển ngân hàng số đặt các ngân hàng trước nhiều cơ hội cũng như không ít khó khăn, thách thức để tạo ra những đột.
Phá trong hoạt động, mang lại cho khách hàng những ứng dụng ưu việt tiện ích nhất.
Trong đó, an toàn thông tin là điều cốt lõi nhất.
Điều này đặt ra bài toán cho các ngân hàng trong việc bảo vệ khách hàng của mình một cách tốt nhất.
Và các bạn thân mến, những thông tin kinh tế đã tác động trực tiếp đến đời sống của người dân mà chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn trong tuần qua, hy vọng sẽ giúp quý vị và các bạn cập nhật thêm.